Giá tôm thẻ chân trắng tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long đang giảm mạnh từ 10.000 đồng đến 20.000 đồng một kg so với cách đây hơn một tháng, khiến cho nhiều người nuôi tôm khá lo lắng.
Tại nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như Sóc Trăng, Bạc Liêu, Kiên Giang, Cà Mau, giá tôm thẻ chân trắng loại từ 60 đến 70 con một kg hiện chỉ còn ở mức từ 100.000 đến 110.000 đồng một kg.
Trong khi trước đó có giá hơn 120 đồng một kg.
Giá tôm thẻ chân trắng giảm do ảnh hưởng bởi giá thế giới giảm, nhất là khi gần đây một số nước xuất khẩu tôm trên thế giới như Ấn Độ đã giảm giá bán để cạnh tranh.
Theo nhiều hộ dân nuôi tôm, giá giảm mạnh chủ yếu ở các loại tôm cỡ nhỏ từ 60 đến 100 con một kg.
Riêng tôm cỡ lớn, loại khoảng từ 30 đến 40 con một kg, vẫn có giá trên dưới 200.000 đồng một kg.
Trước tình hình trên, nhiều người nuôi tôm đang neo tôm lại để chờ giá.
Tôm thẻ chân trắng không chỉ được nuôi trong các ao đất mà còn được nông dân tại nhiều địa phương phát triển nuôi trong các ao nhân tạo bằng cao su, tôm được nuôi và bán quanh năm.